Công an huyện Tháp 10 của tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cổ Tiến Dũ, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 373 tổ 20, khu phố 2, thị trấn Cái Bè, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang về tội gây rối trật tự công cộng.
Còn về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật, Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Hồng Thắm, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại khóm An Thạnh A, phường An Lộc, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng.
Và đối tượng Phan Thân Hệ, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại khóm Tân Mỹ, phường Tân Quy Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp về tội chứa mại dâm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.